Đột kích nhà ông Huỳnh Văn Trang ở tổ dân phố 3 thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng.
Công an huyện Trà Bồng, Quảng Ngãi đã triệt phá thành công một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn.
Trong thời điểm xảy ra dịch bệnh tại ngôi nhà này.
Ngôi nhà được bố trí nhiều người canh gác cẩn mật.
Qua kiểm tra tầng 2, lực lượng công an phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Thân.
Ở xã Trà Phú, huyện Trà Bồng đang sóc bầu cua ăn tiền với gần 10 người tham gia.
Tăng vật tạm giữ trên chiếu bạc và người các đối tượng với số tiền là trên 80 triệu đồng.
Mươi chỉ vàng, 8 điện thoại di động và nhiều đồ vật công cụ phương tiện khác.
Phục vụ cho các hoạt động đánh bạc.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an quận.
Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Vân Anh.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại 162A Bạch Đằng, phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo thẳng 0,5 cm, cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Hữu Quân sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại số 39 Tân Lạc, Đại La.
Phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1,5 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Khắc Luân, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 11 trên 160 Trần Nhật Duật.
Phường Trần Tế Sương, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt 2 tỷ đồng.
Đối tượng Nguyễn Phương Thanh, trú tại thành phố Bạc Liêu, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, khoảng cuối tháng 5 năm hai nghìn.
Nguyễn Phương Thanh đã thuê người đóng giả làm chồng mình để ký hợp đồng ủy quyền.
Rồi làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để thế chấp thửa đất 470 m hai.
Thuộc khóm Trà Kha, phường 8, thành phố Bạc Liêu cho một người đàn ông trú cùng địa phương với giá là 700 triệu đồng.
Sau đó đối tượng Thanh tiếp tục dùng giấy tờ đất giả để đem.
Cầm thửa đất nêu trên cho một người khác với giá là 2 tỷ đồng và lãi suất 2% một tháng.
Tuy nhiên, sau khi đưa tiền đầy đủ cho Thanh, bị hại phát hiện giấy tờ đất là giả nên trình báo cơ quan công an.
Qua làm việc, đối tượng Nguyễn Phương Thanh đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Đồng thời cơ quan công an cũng xác minh được thực tế vợ chồng Thanh đã ly dị từ lâu.
Và cả hai đã bán thửa đất 470 m hai đó cho một người khác.
Thời gian qua, khi mà hàng loạt vụ trộm cắp xảy ra.
Trên địa bàn đã khiến cho người dân thành phố Đà Nẵng bất an.
Nhất là khi những vụ trộm thường nhằm vào nơi ở của học sinh, sinh viên, lao động nghèo phải đi thuê trọ.
Nhanh chóng tìm và phát hiện được đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp.
Đã khiến cho người dân giải tỏa được sự khúc mắc và có thêm bài học cảnh giác cho riêng mình. Phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng là địa bàn có nhiều khu nhà trọ.
phường hòa khánh bắc quận liên triều thành phố đà nẵng là địa bàn có nhiều khu nhà trọ

Mặc dù đã rất cảnh giác, anh Lưu, một chủ nhà trọ đã lắp cả camera ở khu trọ của mình.
Thế nhưng vẫn bị trộm ghé thăm.
Phần lớn người trọ ở nhà anh Lưu là học sinh, sinh viên.
Nên anh rất bức xúc và lo lắng cho sự an toàn của khu trọ của mình.
Nhất là khi dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp.
Ra vô rồi thì thấy đối tượng cũng ít vào.
Nhưng mà đến thời gian gần đây là dịch giả là khó khăn.
Rồi đối tượng thì thường xuyên ghé thăm, làm cho mất ổn định và bà con rất là bức xúc.
Chỉ đi một mình khi trời khuya về sáng.
Lúc mọi người ngủ say, các đối tượng trộm cắp đã lẻn vào lấy trộm phần lớn laptop, điện thoại di động.
Thủ đoạn khá đơn giản.
Nhưng vì vẫn có những dãy nhà.
Trọ sơ hở, lỏng lẻo nên tạo điều kiện cho trộm cắp xảy ra.
Thêm vào đó, việc không trình báo lên cơ quan công an càng khiến cho việc điều tra gặp nhiều khó khăn hơn.
Khi mà có cái vụ việc xảy ra.
Thì bằng các cái thông tin khác nhau.
Thì mong là người dân phải phản ánh lên để cho lực lượng chức năng nắm bắt và tổ chức các biện pháp điều tra kịp thời.
Không lơ là, mất cảnh giác.
Chủ quan dẫn đến tạo điều kiện cho các đối tượng lẻn vào trộm cắp.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng khuyến cáo người dân nên tự ý thức, tự phòng, tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật đến quý vị và các bạn vào bản tin 113 online cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ban hành văn bản hỏa tốc triển khai cách ly F1 tại nhà trên toàn tỉnh.
Theo đó, sau khi triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà ở 4 huyện, thành phố.
Bao gồm Long Khánh, Biên Hòa, Vĩnh Cửu, Trảng Bom.
Tiếp tục nhân rộng trên địa bàn toàn tỉnh nhằm giảm tải cho các cơ sở cách ly tập trung.
Giảm nguy cơ lây nhiễm chéo trong cơ sở cách ly tập trung.
Đối tượng cách ly tại nhà là những người tiếp xúc gần với ca bệnh xác định gọi là F1.
Người ở cùng nhà với F1 được cách ly cùng với F1 tại nhà.
Người trực tiếp chăm sóc hỗ trợ F1.
Và những người đang cách ly tập trung đủ 7 ngày có kết quả xét nghiệm real time PCR vào ngày thứ.
Bảy, âm tính với SARS-CoV-2, có nguyện vọng được chuyển cách ly tại nhà.
Thời gian cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú là 14 ngày liên tục kể từ ngày bắt đầu cách ly.
Riêng người đã được cách ly tập trung đủ 7 ngày thì tiếp tục cách ly tại nhà cho đến khi đủ 14 ngày.
Sau thời gian cách ly, các trường hợp trên tiếp tục được theo dõi sức khỏe thêm 14 ngày.
Bên cạnh đó, văn bản cũng nêu rõ những yêu cầu đối với F1 cách ly tại nhà.
Như phải có nhà ở riêng lẻ, căn hộ trong khu tập thể hoặc trung cư phải có phòng riêng.
Tách biệt với sinh hoạt của gia đình.
Trước nhà F1 có biển địa điểm cách ly y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Người được cách ly tại nhà phải làm cam kết không rời khỏi phòng cách ly trong suốt thời gian cách ly.
Không tiếp xúc với động vật nuôi trong nhà.
Trong 14 ngày cách ly phải lấy mẫu xét nghiệm ít nhất 3 lần.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai giao quyền cho Ủy ban nhân dân các xã phường.
Ra quyết định cách ly y tế tại nhà đối với F1.
Đồng thời quản lý giám sát các trường hợp cách ly tại nhà.
Thưa quý vị, từ 6 giờ ngày hôm nay 14 tháng 10, Hà Nội đã điều chỉnh một số hoạt động trên địa bàn thành phố.
Theo đó, các dịch vụ như là xe buýt, xe taxi, các bảo tàng công viên.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, trừ các quán rượu bia hơi, được mở cửa đón khách trở lại.
Tuy nhiên, các hoạt động và cơ sở kinh doanh phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
6 giờ sáng tại phố Tô Hiệu.
Nhiều dịch vụ kinh doanh buôn bán, nhất là cửa hàng ăn uống đã tấp nập chuẩn bị dọn dẹp.
Lau chùi bàn ghế chuẩn bị phục vụ khách tại chỗ.
Quý vị thân mến, sau nhiều ngày chỉ được bán mang về.
Thì hiện nay các cửa hàng đã được phục vụ ăn uống tại chỗ.
Và như quý vị đã quan sát thì đây chính là những vị khách đầu tiên của cửa hàng này.
Chúng tôi đã kỳ vọng cái ngày trở lại này.
Lâu lắm rồi. Nên là ngày hôm nay tôi cùng với cả người đồng nghiệp của mình.
Ngay lập tức là đã quay trở lại cái quán quen của mình.
Bởi vì là cái cảm giác mà được ăn ở tại quán so với cả mang về thì nó rất là khác nhau.
Phải dừng chở khách một thời gian khá dài.
Xe buýt, taxi đã được phép hoạt động trở lại.
Đây là tín hiệu mừng đối với rất nhiều người dân, giúp họ thuận tiện trong việc đi lại.
Chung là cảm giác của anh thì cũng rất là vui.
Mình nghỉ dịch lâu quá.
Nói chung là kinh tế trong thời gian vừa dịch vừa rồi nó cũng bị tổn thất một tương đối đáng kể.
Được khi được hoạt động trở lại thì rất là háo hức.
Hôm nay thì mình cũng rất vui vì khi thấy các hoạt động xe buýt, xe taxi, các phương tiện mà do công cộng ở trên chở xe nhiều người ấy thì đã được hoạt động.
Việc đi xe buýt thì giúp cho mình rất thuận tiện cho mình, đảm bảo cho mình đi nó an toàn.
Cũng là mong là.
Trạng thái hoạt động trở lại bình thường.
Bên cạnh các dịch vụ ăn uống, hoạt động vận tải thì một số hoạt động dịch vụ khác cũng được mở cửa đón khách trở lại như các công viên, bảo tàng, số lượng không quá 10 người một đoàn, khách sạn, cơ sở kinh doanh lưu trú không quá 50% công suất để cuộc sống đi vào trạng thái bình thường mới.
Điều quan trọng nhất lúc này là tất cả mọi người dân cần tuân thủ, đảm bảo biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 bởi nới lỏng nhưng không nơi lỏng.
Quyết tâm giữ vững thành quả chống dịch đã nỗ lực xây dựng trong thời gian vừa qua.
Liên quan đến vụ nổ xảy ra tại trạm khí hóa than của công ty cổ phần gạch ốp lát BNC tại tỉnh Bắc Ninh, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết bước đầu xác định vụ nổ là tai nạn lao động.
Vụ nổ xảy ra khoảng 16 h ngày 12 tháng 10 tại trạm khí hóa than của công ty cổ phần gạch ốp lát BNC.
Thời điểm trên, công nhân đang chuẩn bị giao ca thì bất ngờ có tiếng nổ lớn phát ra ở khu vực lò hơi.
Vụ nổ khiến 3 người chết, 6 người bị thương.
Sử dụng cây sâm gạo đâm ba người hàng xóm khiến hai người chết và một người bị thương.
Đối tượng Nguyễn Thanh Cường sinh năm 1987, trú tại xã Vĩnh Thành, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam về hành vi giết người.
Qua làm việc, Cường khai nhận có uống rượu rồi đi ngủ, không nhớ toàn bộ quá trình gây án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn thành thủ tục trưng cầu giám định pháp y tâm thần đối với Nguyễn Thanh Cường để có cơ sở xử lý.
Sáu đối tượng trong đường dây buôn bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy xuyên quốc gia vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam. Trước đó, lực lượng chức năng đã
Triệt phá thành công chuyên án thu giữ hơn 50 kg ma túy đá, nhiều vũ khí nóng.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng trong đường dây này vận chuyển ma túy từ khu vực Tam Giác Vàng, biên giới Thái Lan, Myanmar và Lào vào nội địa nước ta, rồi đưa từ phía Bắc vào khu vực phía Nam để tiêu thụ.
Còn tại Hải Dương, Công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương đang xác minh làm rõ hành vi của 5 trường hợp chống đối, lăng mạ, xúc phạm lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Vào ngày 7 tháng 10, xe ô tô do Lương Kỳ Anh chú tỉnh Lạng Sơn điều khiển, chở theo 5 người qua chốt kiểm dịch xã Vĩnh Hưng, huyện Bình Giang.
Tại đây, tổ công tác làm nhiệm vụ đề nghị 6 người xuất trình giấy tờ tùy thân, giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR.
Trong các trường hợp trên chỉ có một hành khách là đủ điều kiện qua chốt.
Dù đã được tuyên truyền và giải thích nhưng 5 người không đủ điều kiện qua chốt không những không chấp hành mà còn có hành vi chống đối và xúc phạm lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Vụ việc đã làm ùn tắc giao thông và ảnh hưởng tới hoạt động kiểm soát người và phương tiện tại khu vực chốt.
Ngay sau đó, công an huyện Bình Giang đã phối hợp với lực lượng chức năng đưa 5 người trên về trụ sở công an huyện để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong quá trình lập phương án bồi thường hỗ trợ xây dựng một số hạng mục tại dự án khu công nghiệp Nhân Cơ 5, 5 cán bộ ở huyện Đắk Lấp của tỉnh Đắk Nông đã chi trả và hỗ trợ tiền đền bù không đúng với số tiền, gây tổng thiệt hại hơn 8,5 tỷ đồng.
Về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Nông đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Lê Văn A, Chủ tịch Hội Nông dân huyện Đắk Lấp, nguyên Phó phòng Tài nguyên Môi trường huyện Đắk Lấp, Nguyễn Ngọc Hiệp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Nhân Cơ, nguyên Phó phòng Kinh tế Hạ tầng huyện Đắk Lấp, Phạm Văn Dũng, công chức địa chính xã Nhân Cơ, Lê Văn Ngà, nhân viên Ban Quản lý Dự án và Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp, nguyên nhân viên Trung tâm.
Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp. Phan Văn Thời, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án và Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong quá trình lập phương án bồi thường hỗ trợ đối với các giai đoạn, giai đoạn 3, giai đoạn mở rộng, giai đoạn nâng cao mức nước lòng hồ số 4.
Giai đoạn trục chính từ quốc lộ 14 vào khu công nghiệp Nhân Cơ, huyện Đắk R'lấp thực hiện không đúng với quy định của pháp luật. Qua đó đã chi trả tiền bồi thường hỗ trợ cho các hộ dân không đúng quy định với tổng số tiền là hơn 8,5 tỷ đồng.
Trong lúc thực hiện công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận đã phát hiện 4 người mang quốc tịch Trung Quốc không có giấy tờ tùy thân đang lẩn trốn trên một xe khách chạy hướng Bắc Nam.
Tổ cơ động liên ngành huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận đã kiểm tra xe khách lưu thông hướng Ninh Thuận và thành phố Hồ Chí Minh.
Trên xe có 5 hành khách đã tiến hành khai báo y tế tại chốt kiểm dịch xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra trên xe thì phát hiện bốn người Trung Quốc.
Không có giấy tờ tùy thân, tổ công tác đã tiến hành bàn giao phương tiện và hành khách cho công an huyện Tuy Phong để làm rõ.
Tại cơ quan công an, tài xế Dương Xuân Nam, chú tỉnh Hà Tĩnh khai nhận chở số hành khách trên từ huyện Quảng Sương, Thanh Hóa vào tỉnh Đồng Nai với giá từ 600 đến 700 nghìn đồng một người.
Riêng đối với bốn người Trung Quốc trên, Dương thỏa thuận nhận số tiền là 13 triệu đồng khi đưa đến địa phận tỉnh Đồng Nai.
Hiện nay tình hình dịch COVID-19 tại Bình Thuận nói riêng và cả nước nói chung đang diễn biến phức tạp.
Tại huyện Tuy Phong, qua xét nghiệm cộng đồng đã phát hiện 24 ca dương tính.
Chính quyền đang nỗ lực dập dịch, khoanh vùng không để lây lan dịch bệnh.
Việc phát hiện các trường hợp như trên là góp phần kiểm soát các nguy cơ lây lan dịch bệnh phức tạp.
Với hành vi cho vay lãi nặng và đánh bạc, hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1994, trú tại thành phố Tây Ninh và Phạm Văn Luận sinh năm 1988.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh đã bị công an phường 2 thành phố Tây Ninh xử phạt vi phạm hành chính hơn 20 triệu đồng.
Trước đó vào lúc 17 h ngày 26 tháng 9 trên đường 30 tháng 4 thuộc khu phố 4 phường 2 thành phố Tây Ninh.
Lực lượng công an thành phố Tây Ninh phát hiện hai đối tượng Luận và Hiệp đang điều khiển xe mô tô để đi thu tiền cho vay lãi nặng.
Nên đã yêu cầu về cơ quan công an để làm việc.
Qua làm việc, hai đối tượng khai nhận đều từ Ninh Bình vào Tây Ninh khoảng gần một năm nay, sau đó tổ chức cho một số người dân trên địa.
Bàn thành phố Tây Ninh vay tiền với lãi suất là 150% trong một năm và tham gia đánh bạc với hình thức cá độ bóng đá và ghi số đề.
Công an phường 2 thành phố Tây Ninh đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính của Ủy ban nhân dân thành phố Tây Ninh.
Đối với Hiệp số tiền là 10 triệu đồng về hành vi cho vay lãi nặng.
Xử phạt đối với Luận số tiền là 11 triệu 500 nghìn đồng về hành vi cho vay lãi nặng và đánh bạc.
Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đơn vị đang điều tra vụ cướp xảy ra tại tiệm vàng.
Trên đường Nguyễn Văn Bứa, xã Xuân Thới Thượng.
Trước đó vào lúc 11 h 43 phút ngày 9 tháng 10.
Nam thanh niên đeo khẩu trang, đội mũ, chạy xe máy đến tiệm vàng trên đường Nguyễn Văn Bứa.
Xã Xuân Thế Thượng, huyện Hóc Môn.
Tại đây, thanh niên yêu cầu nữ chủ tiệm vàng đưa ra hai sợi dây chuyền vàng để lựa chọn.
Lợi dụng sơ hở của nhân viên tiệm vàng, thanh niên cầm vàng bỏ chạy ra chiếc xe máy dựng sẵn ngoài đường.
Bị cướp bất ngờ, một nam nhân viên tiệm vàng nhảy qua tủ trưng bày đuổi theo và đạp tên cướp nhưng không thành.
Theo chủ tiệm vàng, hai sợi dây chuyền vàng 18 carat bị cướp trị giá hơn 70 triệu đồng.
Nhận tin báo, công an huyện Hóc Môn đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera thu thập thông tin để truy xét đối tượng.
Trộm cắp thùng tiền khoảng 100 triệu đồng, đối tượng Thạch Say vừa bị công an huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
Nhận được tin báo của bị hại về việc bị một đối tượng lấy thùng tiền khoảng 100 triệu đồng.
Tại thị trấn Kế Sách, huyện Kế Sách, lực lượng công an đã nhanh chóng đến hiện trường xác minh để truy bắt.
Sau khoảng 7 giờ đồng hồ, rạng sáng ngày 7 tháng 10, lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng Thạch Say.
Đồng thời thu giữ lại tăng vật.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Cho hơn 60 người vay với số tiền 1,7 tỷ đồng.
Để hưởng lợi bất chính, Đặng Văn Điệp trú tại xã Yên Bình, huyện Hữu Lũng.
Vừa bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Quá trình điều tra, lực lượng công an phát hiện Điệp cho người dân khó khăn về kinh tế.
Cần huy động vốn nhanh, vay với mức lãi suất 3.000 đồng một triệu một ngày, tương ứng 108% một năm.
Khi đến thời gian trả nợ mà người vay không đủ khả năng trả thì Điệp đe dọa bắt thế chấp tài sản.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Đặng Văn Điệp, lực lượng công an thu giữ 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Ba quyển sổ viết tay liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng của Điệp.
Đối tượng khai nhận số tiền hưởng lợi bất chính từ việc cho vay lãi nặng là gần 140 triệu đồng.
Tại Nghệ An, Công an tp Vinh cho biết vừa bắt được đối tượng gây ra vụ trộm cắp tài sản táo bạo.
Với tổng giá trị thiệt hại lên đến gần 1 tỷ đồng.
Đối tượng là Trần Văn Linh, trú tại xã Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Đêm 6 tháng 10, lợi dụng sơ hở, Linh đã đột nhập vào công ty cổ phần vật tư nông nghiệp Nghệ Tĩnh.
Rồi phá hai két sắt trộm 540 triệu đồng tiền mặt và nhiều tài sản khác, tổng giá trị gần 1 tỷ đồng.
Đây là đối tượng trộm cắp rất chuyên nghiệp, để tránh không để lại dấu vết.
Linh đã dùng găng tay khi phạm tội và luôn sử dụng khẩu trang bịt mặt kín.
Đồng thời đối tượng luôn tìm các góc khuất để tránh camera an ninh.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận dùng máy cắt kim loại và búa phá mặt sau kết sắt.
Rồi lấy tiền và tài sản mang về phòng trọ cất giấu và tiêu xài cá nhân.
Cơ quan công an đã thu giữ một xe ô tô, 330 triệu đồng tiền mặt và các vật chứng có liên quan.